Trong những ngày qua, người dân thành phố Đà Nẵng tỏ ra lo lắng khi công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng có công văn gửi các cơ quan chức năng bày tỏ sự quan ngại đến dự án lò đốt rác thải sinh hoạt Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Lãnh đạo công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng cho rằng khi dự án này được triển khai và đưa vào vận hành có nguy cơ gây ảnh hưởng đến chất lượng nguồn nước sông Yên, cấp nước cho hơn 1 triệu dân tại thành phố Đà Nẵng.
Lò đốt rác thải sinh hoạt Đại Nghĩa đặt tại xã Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc là một trong ba khu xử lý rác thải tập trung trọng tâm của tỉnh Quảng Nam, có tầm quan trọng trong việc giải quyết vấn đề rác thải đô thị, vệ sinh môi trường cho các huyện phía Bắc của tỉnh.
Sau khi khu xử lý rác thải chôn lấp tại xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc đóng cửa, lò đốt rác thải sinh hoạt Đại Nghĩa có công suất khoảng 240 tấn một ngày đêm, với tổng mức đầu tư gần 100 tỷ đồng. Thì cái việc lựa chọn vị trí này đã được tính toán.